Để trang bị thêm kiến thức, nâng cao tay nghề và kỹ năng khi làm việc cho các thuyền viên trên tàu cá, Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Nam vừa có văn bản đề nghị khẩn trương đào tạo thuyền viên làm việc trên tàu cá. Đây cũng là nỗ lực chung để hướng tới được gỡ thẻ vàng đối với ngành thủy sản của Việt Nam.
Theo đó, các địa phương ven biển tổ chức tuyên truyền phổ biến hướng dẫn cho chủ tàu cá ngư dân thực hiện các quy định có liên quan về định biên thuyền viên trên tàu cá theo văn bản Chi cục đã ban hành, đồng thời khẩn trương phối hợp với các cơ sở đào tạo để tổ chức bồi dưỡng cấp văn bằng chứng chỉ chuyên môn đối với thuyền viên tàu cá, trong đó tập trung bồi dưỡng cấp chứng chỉ chức danh thợ máy tàu cá được quy định tại Thông tư 22 năm 2018 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đối với các địa phương không tổ chức được lớp đào tạo thuyền viên tàu cá do không đủ số lượng học viên tham gia, đề nghị lập danh sách học viên gửi về Chi cục Thủy sản tỉnh Quảng Nam để làm cơ sở phối hợp tổ chức đào tạo tập trung cùng với các địa phương khác trong tỉnh.